Thưa quý vị và các bạn, hiện nay ở nhiều địa phương miền núi vùng cao thì vấn nạn tảo hôn đã và đang gây nên những hệ lụy cho người dân của các dân tộc thiểu số.
Tuổi 14, 15 đã phải tay bế tay bồng. Lẽ ra ở cái tuổi ấy thì các em phải được đến trường, phải được trưởng thành trong vòng tay chăm sóc của cha mẹ. Vậy mà các em phải còng lưng nuôi con dại.
Hệ lụy từ nạn tảo hôn thật khó lường. Mời quý vị và các bạn cùng đón xem phóng sự Tảo hôn và những hệ lụy buồn do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Nam thực hiện.
Phóng sự được phát trong chuyên đề trang địa phương của kênh truyền hình Nhân dân.

Cái tuổi ăn chưa no, lo chưa tới. Vậy mà cô bé người Bơnông Hồ Thị Phụng đã làm vợ, làm mẹ.
Lấy chồng sớm, Phụng phải bỏ học giữa chừng, chưa có kiến thức chăm sóc chồng con, cuộc sống gia đình khó khăn, bữa ăn cho con chỉ là gói cháo trắng mua vội.